Miền Bắc đã và đang ở thời điểm nắng nóng kéo dài khiến nhu cầu sử dụng điện tăng mạnh.
Trước tình hình này, ngành điện nói chung và các đơn vị điện lực miền Bắc đã tập trung nhiều giải pháp ứng trực.
Bảo đảm lưới điện thành phố được vận hành an toàn, liên tục và ổn định.
Từ đầu tháng 6 vừa qua, miền Bắc đã trải qua những đợt nắng nóng kéo dài với nền nhiệt độ vào khoảng 40 độ C.
Và có thời điểm lên đến trên 40 độ C, kéo theo đó là nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Tại tỉnh Nam Định, nhu cầu sử dụng điện trên địa bàn tăng cao, vượt đỉnh của năm.

Ứng phó với tình hình diễn biến thiên tai bất thường, các đơn vị điện lực đã triển khai nhiều biện pháp chống quá tải.
Tuy nhiên, trong đợt nắng nóng cực đoan khiến mức tiêu thụ của người dân đã tăng đột biến.
Nên việc cấp điện tại một số khu vực dân cư bị gián đoạn cục bộ.
Có những cái trạm biến áp hàng ngày bình thường chỉ vận hành 50% tải.
Nhưng mà đến ngày nóng nắng như vừa rồi là.
Có những ngày lên tới 37, 38 độ thì cái máy biến áp ấy thì nó lại sử dụng bị đột biến.
Đột biến nó có thể mang tới nên là 100% tải biến áp.
Nếu mà cứ duy trì dài thì sẽ dẫn đến là cháy máy.
Thì để mà cung cấp điện cho nhân dân mà đảm bảo ổn định được.
Thì là chúng tôi sẽ tìm mọi cách, giả sử có khi là vào nhà dân phải mượn cả quạt.
Để quạt cho những cái thiết bị của mình nó làm mát.
Trước tình hình sử dụng điện tăng đột biến dẫn đến quá tải cục bộ.
Vì vậy, người dân và doanh nghiệp.
Cần sử dụng điện tiết kiệm, an toàn và hiệu quả theo khuyến cáo của ngành điện.
Cùng với đó, tránh sử dụng đồng thời các thiết bị điện công suất lớn vào các giờ cao điểm.
Sáng từ 9 h 30 đến 11 h 30, chiều từ 17 h đến 20 h.
Và để điều hòa nhiệt độ từ 26 độ trở lên với thời gian thích hợp.
Thông qua các biện pháp này sẽ giảm được các sự cố về điện và tránh tiền điện tăng đột biến.